Trước tình hình dịch COVID-19 lại một lần nữa có diễn biến phức tạp, mặc dù thời điểm này đang là thời gian nghỉ hè của học sinh.
Tuy nhiên, với các trường mầm non, do đặc thù nên vẫn trông trẻ trong thời gian hè.
Và để bảo đảm an toàn cho trẻ nhỏ, các trường đã tăng cường công tác sát khuẩn tay, đo thân nhiệt, khử khuẩn lớp học để phòng chống dịch bệnh.
Bát, cốc đều được cho vào máy sấy. Khăn lau của trẻ luôn được lục kỹ sau mỗi lần sử dụng.
Đo thân nhiệt, sát khuẩn tay thường xuyên, giường ngủ của trẻ được xếp giãn cách.
Từ khi dịch bệnh COVID-19 tiếp tục có diễn biến phức tạp, trường mầm non này đã tăng cường phòng dịch cho trẻ.
Ngoài việc bảo đảm vệ sinh, nhà trường còn bổ sung thêm các hoạt động thể dục thể chất giúp trẻ tăng sức đề kháng.
Song song với việc đảm bảo về dinh dưỡng, về giờ ngủ, giãn cách trong giờ ngủ.
Thì nhà trường cũng đồng thời kết hợp tăng cường thể lực cho các con trong thời điểm này.
Những môn học về phát triển thể lực.
Thể chất cho các con được chú trọng hơn để nhằm nâng cao sức khỏe cho các bé.
Việc đo nhiệt độ trước và sau mỗi giờ học được duy trì hàng ngày.
Việc đón trẻ cũng được thực hiện ở cổng trường thay vì ở cửa lớp như mọi khi.
Khi các em ra về, giáo viên lại lau đồ dùng trong lớp, rửa đồ chơi để bảo đảm hôm sau trẻ đến lớp, đồ dùng luôn được sạch sẽ.
Nhờ biện pháp tích cực từ phía các trường, phụ huynh phần nào đã yên tâm hơn khi gửi trẻ.
các cô đã đón con
Cô thì đã đón con ở dưới sảnh và cho các con rửa tay.
Sau đó thì đón các con lên tận lớp.
Và khi ở nhà trường thì cũng lau dọn các đồ dùng đồ chơi cho các con.
Mình cũng cảm thấy rất là yên tâm.
Còn tại một số trường đã tổ chức cho cán bộ giáo viên nhà trường khai báo lịch trình đi lại.
Và khảo sát gia đình học sinh có tiếp xúc với vùng dịch cũng như nguồn lây nhiễm hay không để có biện pháp cách ly kịp thời.
Đối với giáo viên thì chúng tôi cũng theo dõi hàng ngày.
Và các cô thường xuyên.
Phải khai báo lịch trình đi lại của các cô để làm sao mà bảo đảm khi mà đến trường có những cái công tác phòng chống tốt nhất.
Đối với từ học sinh cho đến giáo viên, đội ngũ giáo viên và nhân viên.
Có thể nói đối với trẻ nhỏ, lứa tuổi sức đề kháng còn yếu thì công tác phòng dịch càng cần phải chú trọng.
Đây là nhiệm vụ mà các trường mầm non cần làm ngay và làm thường xuyên để thích ứng tình hình dịch bệnh đang có nhiều diễn biến phức tạp.